Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự sáng của truyền hình nhân dân.
Trường hợp sau khi thực hiện vẫn còn khó khăn, tỉnh phải báo cáo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Tài chính để trình Thủ tướng Chính phủ xem xét tiếp tục hỗ trợ.
Xin được tiếp tục những thông tin đáng chú ý khác.
Bộ Chỉ huy Quân sự Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức hội nghị sơ kết 3 năm thực hiện cuộc vận động phát huy truyền thống, cống hiến tài năng.
Xứng danh bộ đội Cụ Hồ trong Đảng bộ lực lượng vũ trang thành phố giai đoạn từ năm 2014 đến năm 2020.
Khai thực hiện cuộc vận động, lực lượng vũ trang thành phố đã hỗ trợ xây dựng 20 căn nhà tình nghĩa, 27 nhà tình thương.
Trang bị sách vở, đồ dùng học tập, hỗ trợ cây giống, vật nuôi, lắp đặt đèn chiếu sáng và các công trình công cộng với tổng kinh phí hơn 15 tỷ đồng.
Và hỗ trợ kinh phí mua 3.500 thẻ bảo hiểm y tế cho người nghèo.
Tại buổi sơ kết có nhiều ý kiến đánh giá kết quả cuộc vận động và chỉ ra những ưu điểm, khuyết điểm tồn tại và rút ra các bài học kinh nghiệm trong quá trình thực hiện.
Giải pháp chủ yếu cần tập trung để thực hiện cuộc vận động hiệu quả trong những năm tiếp theo.
Nhân dịp này, Đảng ủy Quân sự thành phố đã biểu dương và tặng bằng khen cho 38 cá nhân điển hình tiêu biểu trong thực hiện cuộc vận động phát huy truyền thống, cống hiến tài năng, xứng danh bộ đội Cụ Hồ.
Đa số người dân đều ủng hộ phương thức đỗ xe thông minh này.
Tuy nhiên, nhiều người dân vẫn còn bỡ ngỡ và có nhiều câu hỏi thắc mắc xung quanh câu chuyện đỗ xe thông minh.
Từ ngày 1 tháng 5, 17 điểm đỗ xe ứng dụng hệ thống đỗ xe qua điện thoại di động đồng loạt được thí điểm trên hai tuyến phố Lý Thường Kiệt và Trần Hưng Đạo.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân, sau 4 ngày triển khai, nhiều khách hàng phản ánh khá tốt về ứng dụng bởi nó cho phép khách hàng có thể tìm kiếm và thanh toán chỗ đỗ xe qua chiếc điện thoại.
Đa phần lái xe sau khi được nhân viên hỗ trợ hướng dẫn cú pháp nhắn tin đều vui vẻ, ủng hộ công nghệ mới áp dụng. Thực tế là buổi đầu ấy, để mà gửi xe như này thì dĩ nhiên khi xuống xe cũng có.
Cái bất tiện, nhưng sau đó thì cũng có cái là thuận lợi cho chúng tôi, ví dụ như việc mình có đỗ như thế nào đó, thời gian như thế nào thì có thể khi mà tin nhắn báo về thì mình có muốn đỗ thêm, mình chỉ việc gửi tin nhắn là có thể là bắt gặp được để cho mình. Chương trình iParking của mình ấy thì là nó hợp lý cho những người đỗ xe, nó tạo thuận lợi và nó cũng là để cho người mà khi người ta sử dụng cái dịch vụ ấy, người ta cảm thấy nó là cái khách quan và là minh bạch mà cũng là hợp lý.
Tại vì anh đỗ được xe thời gian dài thì anh sẽ chịu phí cao và khi anh đỗ thời gian ít thì nó vì cái phí nó là cũng ít.
Bên cạnh ý kiến phản hồi tốt thì trong những ngày đầu của giai đoạn thí điểm này, nhiều người dân vẫn tỏ ra bỡ ngỡ và có nhiều ý kiến xung quanh việc đỗ xe thông minh.
Đối với những người ít quan tâm đến công nghệ, thời gian đầu sẽ khó khăn trong việc sử dụng.
Cùng với đó, các điểm giữ xe chỉ chấp nhận cho khách gửi xe thanh toán qua thẻ tín dụng khi dùng phần mềm iParking hoặc qua cú pháp tin nhắn điện thoại.
Trong khi đó, phần lớn lái xe vẫn giữ thói quen cũ là đỗ xe, sau đó thanh toán tiền mặt.
Còn với bản thân mình thì mình thấy nó không được thuận tiện cho lắm.
Thứ nhất là nó phải liên kết với cả thẻ của ngân hàng.
Và nếu mà không thì nhắn tin thì mình thấy nó không phù hợp lắm.
Tại vì nhắn tin chỉ hạn chế.
Là một tiếng một lần.
Và những cái lúc một lần sau mình muốn nhắn thêm thì lại phải đợi.
Các lượt sau mình thấy như thế rất là bất cập.
Tại vì có những việc mình đang làm mà mình không thể sử dụng điện thoại được.
Thực sự là cũng có rất là nhiều khó khăn bởi vì là người dân chưa quen.
Họ vẫn quen với hình thức xé vé và thu tiền mặt.
Nhưng mà mặc dù như vậy thì chúng tôi cũng rất là cố gắng để hết sức mình hỗ trợ cho khách hàng.
Hiện tại, phần mềm vẫn đang trong thời gian chạy thử nghiệm và sẽ tiếp tục được nâng cấp để thân thiện và dễ tiếp cận hơn với người dân.
Trong thời gian đầu thí điểm, tại mỗi điểm đỗ xe đều có từ hai nhân viên hỗ trợ thao tác đỗ xe, thanh toán cho khách hàng.
Các nhân viên sẽ tư vấn hay trực tiếp hướng dẫn lái xe thanh toán tiền đỗ xe và phát tờ rơi để lái xe biết đến dịch vụ đỗ xe thông minh.
Cũng liên quan đến ứng dụng giao thông thông minh tại Hà Nội, Trường Đại học Công nghệ Giao thông Vận tải cùng công ty Sapa Than Holding.
Ký kết hợp tác phát triển phần mềm gọi xe mới app.
Ứng dụng app ra đời trong bối cảnh thị trường Việt Nam đã có nhiều ứng dụng gọi xe.
Trong đó nổi bật nhất là Uber và Grab.
Ứng dụng này gồm hai phần dành cho người gọi xe và người vận chuyển.
Với điểm mới là người sử dụng có thể đặt mọi loại xe từ xe máy, xe khách đường dài, taxi, xe luxury.
Theo nhà thiết kế, mức giá mở cửa có thể giao động từ 8.000 đến 8.500 đồng một km.
Và giá di chuyển trên đường giao động từ 6.000 đến 6.300 đồng một km.
Trong phần tiếp theo của chương trình, tháo gỡ khó khăn cho người chăn nuôi lợn.
10 năm gây dựng ý thức bảo vệ môi trường.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương vừa tổ chức hội nghị bàn giải pháp tháo gỡ khó khăn cho người chăn nuôi lợn trên địa bàn.
tại hội nghị các bạn có thể nhớ đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Các đại biểu đã tập trung bàn các giải pháp trước mắt và lâu dài như đẩy mạnh tuyên truyền thúc đẩy thị trường tiêu thụ nội tỉnh.
Thực hiện quy trình chăm sóc, nuôi dưỡng, quản lý khoa học để hạ giá thành sản xuất xuống mức thấp nhất.
Đề nghị tỉnh hỗ trợ vaccine tiêm phòng và hóa chất khử trùng với tổng số tiền hơn 5,5 tỷ đồng.
Ngân hàng có chính sách giãn nợ, miễn giảm lãi đối với vốn vay và tiếp tục cho vay mới đối với hộ có nhu cầu chăn nuôi.
Tính đến đầu tháng 5, tổng đàn lợn ở tỉnh Hải Dương ước đạt 610.000 con, tăng 3,1% so với cùng kỳ năm 2000.
Sản lượng lợn hơi ước đạt 34.000 tấn, tăng khoảng 3% so với cùng kỳ năm trước và giá bán đang ở mức rất thấp trong thời gian qua.
Cùng với nhiều địa phương của cả nước, tỉnh Vĩnh Phúc đã triển khai nhiều biện pháp để giúp người nuôi lợn trong địa bàn tỉnh.
Tại điểm bán thành phố Vĩnh Yên, giá thịt lợn được bán ở quầy thịt lợn an toàn, bình ổn giá với các loại thịt.
Từ 10.000 đồng đến 40.000 đồng một kg.
Tại các điểm bán, người dân cho biết giá bán rẻ hơn mua nơi khác từ 20 đến 25%.
Việc tổ chức các quầy bán thịt sạch cùng đội ngũ bán hàng có kiến thức tư vấn, có khả năng giao tiếp đã tạo sự tin tưởng cao cho khách hàng.
Để gỡ khó cho người nuôi lợn trong thời điểm hiện tại, Vĩnh Phúc đã tổ chức 3 quầy bán thịt lợn bình ổn giá để giải quyết một phần lượng thịt tồn ứ cho nông dân.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tiến hành làm điểm 3 quầy bán thịt lợn an toàn bình ổn giá.
Trong đó có hai quầy tại số 118 đường Tôn Đức Thắng và khu vực chợ Công Nhân tại phường Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên.
Thời gian từ ngày mùng 5 tháng 5 và một địa điểm tại thị trấn Hương Canh, huyện Bình Xuyên, thời gian bắt đầu từ 6 giờ 30 ngày mùng 8 tháng 5. Cơ sở này em thấy.

Trong thời gian làm điểm, căn cứ theo giá thị trường hàng ngày, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Vĩnh Phúc mua giá lợn hơi của người chăn nuôi.
Với mức cao hơn giá thị trường tối thiểu là 15% và bán sản phẩm thịt lợn cho người tiêu dùng với mức giảm hơn giá thị trường tối thiểu là 20.
Lợn thịt đưa ra bán ở các quầy được bắt ở các trại chăn nuôi đúng quy trình.
Không sử dụng chất cấm.
Sau thời gian làm điểm, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ báo cáo kết quả với Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Và đề xuất chỉ đạo trong việc sản xuất chăn nuôi và tiêu thụ thịt lợn.
Vụ đông xuân 2016-2017, toàn tỉnh Quảng Trị gieo cấy hơn 25.500 ha lúa.
Đến nay các địa phương đang bước vào giai đoạn thu hoạch.
Theo báo cáo của ngành nông nghiệp, vụ đông xuân này tiếp tục là một vụ mùa bội thu đối với người trồng lúa trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Mặc dù tình hình sâu bệnh vụ đông xuân diễn biến khá phức tạp.
Nhưng năng suất lúa bình quân ở các địa phương năm nay được mùa lớn, đạt từ 60 đến 62 tạ một hectare.
Vụ đông xuân này, toàn tỉnh Quảng Trị gieo cấy hơn 25.000 hecta lúa.
Trong đó diện tích lúa chất lượng cao chiếm hơn 17 ha, đạt 68% diện tích gieo trồng.
Hiện nay bà con nông dân tranh thủ thời tiết thuận lợi, tập trung thu hoạch đối với các diện tích lúa đã chín.
Phấn đấu hoàn thành vụ đông xuân trước ngày 15 tháng 5 để tiếp tục triển khai sản xuất hè thu đúng tiến độ đề ra.
Dự kiến trong vụ sản xuất hè thu sắp đến, các địa phương sẽ tăng diện tích trồng lúa chất lượng cao.
Và sản xuất theo mô hình lúa sạch để góp phần nâng cao giá trị của nông sản Quảng Trị.
Trong mùa thu hoạch ớt và cây cà chua vụ đông xuân năm hai nghìn.
Nông dân thôn Khánh Tân, xã Nhơn Hải, huyện Ninh Hải, tỉnh Ninh Thuận rơi vào nghịch lý lâu nay được mùa mất giá.
Điều này đã khiến nhiều hộ gia đình bị thua lỗ nặng mặc dù năng suất thu hoạch khá cao.
Trong vụ đông xuân năm nay, ngoài công chăm sóc và thuê người thu hoạch.
Chị Nguyễn Thị Hoa, một hộ gia đình tại Ninh Thuận đã đầu tư hơn 20 triệu đồng để mua giống, phân bón.
Trồng 8 xào cà chua, thu hoạch khoảng 24 tấn quả.
Thế nhưng thương lái đã tự phân loại tại vườn chỉ khoảng 40% số quả đạt loại một.
Và mua với giá từ 1.000 đến 1.500 đồng một kg.
Chị Hoa thu chưa đến 12 triệu đồng.
Nếu tính công chăm sóc và chi phí thuê người thu hoạch, chị Hoa lỗ vốn hơn 20 triệu đồng.
Nó rất là đẹp nhưng mà là hái ra là rỉ quá.
Chỉ mình lựa sơ sơ để mình đi bán là cỡ là 5 tạ, 6 tạ thôi.
Còn 1 tấn đồ á là mình chỉ là bán cho bò chỉ có 500 kg à.
Nó lỗ quá, bởi vậy bây giờ cũng biết sao đây.
Cùng cảnh ngộ, nhiều hộ trồng ớt cũng đang khốn đốn vì cảnh được mùa mất giá.
Tại vườn trồng 1,5 sào ớt của gia đình anh Trần Văn Tèo, ước tính năng suất khoảng 110 kg ớt tươi một sào.
Nhưng thương lái đánh giá chỉ có 40% ớt tươi loại một và thu mua từ 7 đến 9 nghìn đồng một kg.
Giảm hơn 50% giá bán so với những vụ trước, anh Tèo đã lỗ hơn một chục triệu đồng.
Thì nói chung là cái mức này nó cũng thấp chút.
Thì mong sao mà cũng như là cho nó lên giá là cho bà con nhờ thêm chút nữa.
Theo nhiều nông dân, chính quyền địa phương còn chưa sát cánh để giúp bà con tìm đầu ra ổn định.
Cho nên thường xuyên rơi vào cảnh bị thu mua sản phẩm bằng cách phân loại nông sản ngay tại vườn.
Bình quân thu hoạch 1 tấn thì chỉ có từ 30 đến 40% quả được cho là loại một.
Số còn lại thương lái không thu mua, bà con chỉ còn cách bán với giá 400 đến 500 đồng một kg cho các hộ khác làm thức ăn cho bò.
Trước mắt thì địa phương cũng có cái cố gắng mà tiếp cận những cái thương buôn, những cái thương lái để mà nhằm thu mua cho bà con.
Và cái vấn đề thứ hai nữa là địa phương cũng tiếp tục.
Tiếp tục là đề nghị cấp trên.
Đề nghị cấp trên là trước mắt là hỗ trợ giống.
Hỗ trợ giống nếu bà con có nhu cầu là tái sản xuất nhằm phải đáp ứng được cái chỗ nước.
Vấn đề thứ ba nữa là tiếp tục địa phương tiếp tục khảo sát và có cái kiến nghị cho cấp trên.
Để hỗ trợ một phần kinh phí nào đó cho bà con để mà góp phần cái ổn định đời sống cho bà con về vấn đề trượt giá như thế này.
Trước tình trạng này, thiết nghĩ Ủy ban nhân dân tỉnh và các ngành liên quan tại tỉnh Ninh Thuận.
Cần có đánh giá lại hoạt động của liên kết bốn nhà, nhà nước, nhà khoa học, doanh nghiệp và nhà nông.
Và sớm có giải pháp giải quyết căn cơ trong việc tìm đầu ra ổn định cho sản phẩm.
Để nhà nông không còn bị thua lỗ vào những mùa vụ tiếp theo.
Để hạn chế tình trạng xói mòn đất, trôi đất và tạo điều kiện cho người dân miền núi phát triển kinh tế.
Ngành nông nghiệp tỉnh Quảng Ngãi đã triển khai thí điểm nhiều mô hình cây con giống mới kỹ thuật cao.
Các chương trình thí điểm này không chỉ hỗ trợ cải tạo đất vùng núi.
Mà còn tìm hướng đi mới trong phát triển kinh tế cho đồng bào miền núi Quảng Ngãi.
Ngành nông nghiệp tỉnh Quảng Ngãi và các huyện miền núi hiện đang triển khai 16 mô hình.
Đưa các cây con giống mới, kỹ thuật cao nuôi trồng trên vùng đồi núi.
Trong đó điển hình là nuôi cá tầm, trồng cây mắc ca, các giống mía mới năng suất cao.
Đây là những giống nông nghiệp, chăn nuôi có kỹ thuật cao, áp dụng tiến bộ khoa học và công nghệ.
Vào sản xuất nhằm tăng năng suất chất lượng trên diện tích đất nông nghiệp.
Sau thời gian triển khai thí điểm, bước đầu cây con giống mới.
Phù hợp với thổ nhưỡng địa hình vùng núi nên cho năng suất cao.
Hiện ngành nông nghiệp tỉnh Quảng Ngãi và các địa phương đang tìm giải pháp.
Phát triển các giống kỹ thuật cao, trở thành vùng chuyên canh với năng suất chất lượng cao.
Cho khu vực miền núi, trong đó ưu tiên tính đến các giải pháp tiêu thụ sau khi phát triển đại trà.
Góp phần nâng cao thu nhập, xóa đói giảm nghèo cho nông dân ở các huyện miền núi tỉnh Quảng Ngãi.
Hải Châu là địa phương đầu tiên của thành phố Đà Nẵng được đầu tư lắp đặt hệ thống camera giám sát.
Tại 100% các trường học từ bậc mầm non đến trung học cơ sở.
Với việc lắp đặt hệ thống camera giám sát đã cho thấy hiệu quả tích cực.
Trong việc giám sát tiêu cực và bảo đảm an ninh học đường.
Hơn một năm nay, cô giáo Nguyễn Lê Uyên, phó hiệu trưởng trường tiểu học Phan Thanh.
Có thói quen thường xuyên theo dõi tình hình của trường qua hệ thống 14 camera giám sát được lắp đặt trong trường.
Thông qua hệ thống này, cô cùng ban giám hiệu có thể nắm bắt được các hoạt động.
Từ khu vực giảng dạy, giờ nghỉ trưa của học sinh hay khu vực bếp nấu ăn.
Nhờ vậy mà công tác quản lý, điều hành của ban giám hiệu được thực hiện chặt chẽ hơn.
Camera ở dưới bếp, chia thức ăn rồi vệ sinh thực phẩm như thế nào, rửa rau như thế nào, mình giám sát được hết các hoạt động của dưới bếp.
Vì một mình mình thì cũng không thể nào mà quản lý hết tất cả các khâu được.
Nên là nó giống như một công cụ hỗ trợ rất là đắc lực cho mình.
Việc trường học được trang bị camera giám sát cũng nhận được sự ủng hộ của nhiều phụ huynh.
Trước tình trạng bạo lực học đường, mất an toàn giao thông và an ninh trật tự bên trong.
Và xung quanh trường học đã xảy ra ở nhiều nơi.
Vừa có bảo vệ vừa có.

Tốt hơn. Tôi cũng thấy an tâm hơn trong việc lắp đặt camera để giám sát các cháu trong vấn đề vui chơi và sinh hoạt và ăn uống.
Theo đề án hỗ trợ đầu tư cơ sở vật chất trang thiết bị hiện đại.
Cho các trường học trên địa bàn quận Hải Châu.
Địa phương đã hoàn thành lắp đặt hệ thống camera ở toàn bộ 75 trường học.
Ở ba cấp mầm non, tiểu học và trung học cơ sở.
Và sẽ tiếp tục đầu tư thêm cho các trường cần bổ sung camera ở những khu vực cần thiết.
Hiện nay 100% các trường đã có, nếu mà tính đầu trường thì 100 các trường đã có.
Tuy nhiên những trường có 2, 3 cơ sở thì bắt đầu năm nay chúng ta phủ sóng.
Cho đến tất cả các cơ sở nhỏ lẻ còn lại và bắt thêm một số cái hệ thống nữa.
Để từng bước chúng ta tính tới là phủ sóng toàn bộ tất cả các lớp học.
Các khu vực cần phải lắp camera để đảm bảo tính quan sát tốt.
Và đảm bảo công tác quản lý của nhà trường.
Có thể thấy, việc 100% các trường học ở quận trung tâm của thành phố Đà Nẵng.
Được đầu tư hệ thống camera giám sát.
Không chỉ hỗ trợ, đáp ứng nhiệm vụ quản lý của nhà trường.
Mà đó cũng là cách làm thiết thực của quận Hải Châu trong việc thực hiện chương trình 4 An.
Gồm an ninh trật tự, an toàn giao thông, an toàn vệ sinh thực phẩm.
Và an sinh xã hội mà thành phố Đà Nẵng đang triển khai.
Trước tình trạng số vụ vi phạm hệ thống công trình thủy lợi Bắc Hưng Hải gia tăng.
Trong đó đặc biệt là xả nước thải chưa qua xử lý gây ô nhiễm nguồn nước thủy lợi.
Làm thiệt hại cho sản xuất và ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe người dân.
Ngày 4 tháng 5, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị với sự tham gia.
Của bốn tỉnh thành phố sử dụng hệ thống thủy lợi Bắc Hưng Hải để bàn giải pháp nhằm ngăn chặn tình trạng này.
Nguồn nước bị ô nhiễm không chỉ gây thiệt hại cho sản xuất.
Xáo trộn đời sống của những hộ dân sinh sống dọc các tuyến kênh dẫn nước.
Mà còn tác động xấu đến môi trường và sức khỏe của người dân.
Tuy nhiên hiện nay, việc cấp phép xả thải vào các công trình thủy lợi vẫn do ngành tài nguyên và môi trường thực hiện.
Vì vậy, ngành nông nghiệp dù là đơn vị quản lý về thủy lợi.
Nhưng lại không có chức năng kiểm tra giám sát cấp phép xả thải vào hệ thống thủy lợi.
Nên khi xảy ra vi phạm, ngành không có chức năng để xử lý.
Luật Tài nguyên nước năm 2012 thì lại quy định là quản lý nguồn thải cấp phép xả thải vào nguồn nước nói chung.
Và được hiểu là trong đó có hệ thống thủy lợi.
Thì lại thuộc ngành tài nguyên môi trường.
Từ những cái bất cập này thì dẫn đến là ở các địa phương cũng chồng chéo.
Ngay trong hệ thống thủy lợi Bắc Hưng Hải có 4 tỉnh.
Thì tỉnh Hưng Yên thì giao cho Sở Tài nguyên Môi trường cấp phép nguồn thải xả vào hệ thống thủy lợi.
Nhưng các cơ quan quản lý khai thác công trình thủy lợi thì không được tham gia trong cái thẩm định hồ sơ.
Và cũng không nắm được là hiện nay là có những cái cơ sở nào, doanh nghiệp nào đã được cấp phép xả thải vào hệ thống thủy lợi.
Thời gian tới thì chúng tôi mong muốn là từ các bộ ngành trung ương có những cái phân cấp cho nó rõ ràng.
Cái thẩm quyền cho nó cụ thể.
Do đó, tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung thảo luận, đưa ra các giải pháp.
Để hạn chế tình trạng vi phạm xả thải chưa qua xử lý vào hệ thống thủy lợi.
Cần phải thường xuyên đưa lên các phương tiện thông tin đại chúng về tình hình vi phạm và xử lý vi phạm.
Thứ hai nữa là cần phải phối hợp rất là chặt chẽ.
Giữa các cấp chính quyền địa phương, người dân và các công ty khai thác công trình thủy lợi.
Để mà kịp thời ngăn chặn và xử lý các vi phạm và tuyệt đối là không để coi như là vi phạm tái phạm.
Thứ ba nữa là cần phải thường xuyên tổ chức các đoàn kiểm tra, thanh tra liên ngành.
Để mà chấn chỉnh cũng như là xử lý các vi phạm kịp thời.
Theo số liệu thống kê sơ bộ.
Mỗi ngày hệ thống thủy lợi Bắc Hưng Hải tiếp nhận khoảng 300.000 mét khối nước thải.
Từ các khu đô thị, khu công nghiệp dọc quốc lộ 5.
Nước thải sản xuất làng nghề, khu dân cư thuộc các tỉnh Hải Dương, Hưng Yên, Bắc Ninh và Hà Nội.
Trên 90% khối lượng nước thải nói trên chưa qua xử lý là nguyên nhân gây ô nhiễm chất lượng nước.
Do đó, việc tháo gỡ những bất cập trồng chéo trong công tác quản lý về cấp phép xả thải vào hệ thống thủy lợi.
Rất cần được chính phủ xem xét và phân công cho phù hợp.
Bởi nếu để tình trạng này kéo dài, nguồn nước thủy lợi bị ô nhiễm thì không thể có được nền nông nghiệp sạch.
Và càng không thể tăng cường chất lượng cuộc sống, sức khỏe cho người dân.
Tại phường Tương Mai, quận Hoàng Mai, Hà Nội, trong 10 năm qua.
Bà Đinh Thị Quý đã làm thay đổi nhận thức của nhiều người dân nơi đây về giữ gìn môi trường sống xanh sạch hơn.
Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau đây để hiểu hơn về những đóng góp của bà Đinh Thị Quý cho cộng đồng.
Ngày nào cũng vậy, không kể nắng hay mưa.
Chiếc chổi tre và chiếc xẻng hót rác này lại cùng bà Quý đi qua những con ngõ nhỏ của tổ dân phố số 24.
Trong ký ức của nhiều người dân nơi đây, khi bà Quý chưa cùng những dụng cụ này đi khắp các con ngõ.
Thì rác thải là nỗi kinh hoàng của người dân.
Nhiều các cái bãi đống rác ở nơi công cộng ấy, thì là lúc đấy là mất vệ sinh quá mà ruồi muỗi ô nhiễm cho các cháu. Nhìn những ngõ nhỏ sạch sẽ này, ít ai biết trước đây người dân đổ rác mỗi nhà một giờ.
Trong khi công nhân môi trường chỉ dọn rác vào một giờ cố định.
Vì thế, rác cứ vô tư được vứt ra đường, khiến các con ngõ đã nhỏ càng ngập trong rác, mùi hôi thối nồng nặc khắp nơi.

thế nhưng ít ai biết những ngày đầu mang trổi đi quét không phải ai cũng có thiện cảm với việc bà làm
Sau khi ăn mừng kết quả cuộc bỏ phiếu, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã trở về quê nhà New York sau hơn 3 tháng nhậm chức.
Hàng trăm người dân Mỹ đã tập trung xuống đường biểu tình và mang các biểu ngữ phản đối các chính sách, chủ trương gây tranh cãi của ông Trump như truy quét nhập cư trái phép, xây tường ngăn biên giới và mới nhất là sự kiện Hạ viện Mỹ thông qua dự luật thay thế Obamacare.
Chúng tôi không bao giờ từ bỏ, dù chỉ với 3 phiếu. Đến tận tháng 11, cuộc bỏ phiếu thực sự mới bắt đầu để chúng ta có thể phản đối dự luật thay thế này. Chúng ta muốn gì?
Bảo hiểm y tế. And that starts with good health, and we all need good health care to make that happen. Chúng ta muốn khi nào có, lúc này.
Điều quan trọng mọi người có thể làm là phải đứng lên, kêu gọi những nghị sĩ hay thượng nghị sĩ đại diện tiếng nói của dân và phản đối dự luật mới.
Hãy tiếp tục phản kháng, tiếp tục một người phải chi trả tiền khám chữa bệnh cho tất cả, tùy mọi người gọi nó là gì, đó là quyền cơ bản của con người.
Dự luật chăm sóc y tế mới còn phải chờ được Thượng viện thông qua trước khi trở thành đạo luật đi vào cuộc sống.
Nếu dự luật này được Thượng viện thông qua, nó sẽ chính thức thay thế cho đạo luật Obamacare.
Theo nhận định của giới phân tích, hưởng lợi từ dự luật mới là những người có thu nhập cao, những người thuộc tầng lớp trung lưu.
Những người không muốn mua bảo hiểm y tế, những người muốn mua một phần bảo hiểm y tế, giới chủ và các công ty thiết bị y tế.
Tuy nhiên, Obamacare bị thay thế cũng có nghĩa là những người nghèo, những người cao tuổi, những người cần những điều kiện chăm sóc sức khỏe đặc biệt sẽ bị ảnh hưởng.
Nga vừa tuyên bố vùng an toàn tại Syria.
Đóng cửa đối với các máy bay của liên quân do Mỹ dẫn đầu.
Trưởng đoàn đàm phán Nga về Syria, ông Alexander Lavrentiev cũng cho biết, Nga sẵn sàng phối hợp chặt chẽ hơn với Mỹ và Ả Rập Xê Út về tình hình Syria.
Trưởng đoàn đàm phán Nga về Syria, ông Alexander Lavrentiev tuyên bố các máy bay của liên quân do Mỹ đứng đầu sẽ bị cấm bay vào các vùng an toàn được thiết lập tại Syria.
Đồng thời ông cũng khẳng định Nga sẵn sàng cử quan sát viên tới các khu vực an toàn của Syri.
Trước đó, trong khuôn khổ vòng hòa đàm Syria diễn ra tại thủ đô Astana, Kazakhstan, đại diện phái đoàn Nga, Thổ Nhĩ Kỳ và Iran đã ký một biên bản ghi nhớ về thiết lập vùng an toàn tại Syria.
Thỏa thuận này cho phép thiết lập 4 vùng an toàn ở miền Bắc, miền Trung và miền Nam Syria. Đây được coi là nỗ lực mới nhất của các bên nhằm giảm bạo lực tại nước này.
Theo kế hoạch, vòng đàm phán hòa bình Syri tiếp theo sẽ được tổ chức tại Astana, Kazakhstan vào giữa tháng 7 tới.
Trong khi đó, đối với tiến trình đàm phán về Brexit.
Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Jean-Claude Juncker đã mô tả việc Anh rời khỏi Liên minh châu Âu EU, hay còn gọi là Brexit, là một bi kịch mà nguyên nhân một phần do hậu quả từ những sai lầm trong quá khứ của liên minh này.
Phát biểu tại Florence, Italia, Chủ tịch EC, ông Jean-Claude Juncker đã cảnh báo về các cuộc đàm phán khó khăn sắp tới, cũng như đưa ra những lời lẽ mang tính hòa giải hơn.
Sau khi các cuộc tiếp xúc đầu tiên về tiến trình Brexit biến thành một cuộc tranh cãi.
Giữa giới chức EU và Anh. Ông Juncker cũng lưu ý rằng không phải EU từ bỏ Vương quốc Anh mà ngược lại, chính Anh đã rời bỏ EU và đây là một sự khác biệt cần được hiểu trong những năm sắp tới.
Chủ tịch EC cũng chia sẻ những lời phàn nàn của Anh về bộ máy quan liêu Bruxelles và việc can dự vào các vấn đề quốc gia.
Ông thừa nhận EU có một số điểm yếu và điều này phần nào có thể lý giải cho kết quả của cuộc trưng cầu ý dân về việc Anh rời khỏi EU hồi tháng 6 năm ngoái.
Những tuyên bố của ông Juncker được đưa ra trong bối cảnh Thủ tướng Anh Theresa May.
Liên tục cáo buộc Bruxelles đang tìm cách can thiệp và gây ảnh hưởng lên kết quả cuộc bầu cử tại Anh vào tháng 6 tới.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự sáng nay của truyền hình nhân dân.